Nhân kỷ niệm 73 năm ngày thành lập Hội Chữ thập đỏ Việt Nam, ngày 23 tháng 11 năm 1946, ngày 23 tháng 11 năm 2019 và 62 năm ngày thành lập Hội Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội, 23 tháng 11 năm 1957, 23 tháng 11 năm 2019, Hội thi tiếng hát Chữ thập đỏ thành phố Hà Nội năm 2019 đã được tổ chức. Đây không chỉ là sân chơi giúp gắn kết thêm cơ hội giao lưu học hỏi giữa các cấp hội mà còn là nơi thể hiện tài năng, tinh thần phong phú của đội ngũ cán bộ, hội viên, thanh thiếu niên, tình nguyện viên Chữ thập đỏ thủ đô. Đến với hội thi, bằng sự chuẩn bị nghiêm túc, chu đáo, các đội thi đã thể hiện các bài hát ca ngợi Đảng, ca
Ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch danh dự đầu tiên Hội Chữ thập đỏ Việt Nam cùng các bài hát thể hiện tình yêu quê hương đất nước, phản ánh những giá trị nhân đạo, truyền thống nhân ái của dân tộc. Bằng lời ca, tiếng hát.
Hình ảnh những con người mặc áo chữ thập đỏ đã được khắc họa rõ nét, sinh động, lan tỏa sâu rộng tới cộng đồng những giá trị nhân đạo, nhân văn, nhân ái.